Tối ngày hôm qua mùng 6 tháng 5 tại quảng trường mùng 7 tháng 5 thành phố Điện Biên Phủ.
Ubnd tỉnh Điện Biên đã tổ chức chương trình nghệ thuật chào mừng 63 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2017 với chủ đề Vang mãi bản hùng ca Điện Biên.
Chương trình nghệ thuật đã tái dựng lại những thời khắc hào hùng của dân tộc trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Theo hình thức sử thi với 16 cảnh diễn, các ca khúc ca ngợi cuộc chiến tranh chống Pháp và tình yêu quê hương đất nước.
Như ca khúc Qua miền Tây Bắc, Hành quân xa, Bên tượng đài chiến thắng.
Chương trình nhằm tôn vinh sự hy sinh to lớn của bao thế hệ cha anh đã đổ máu xương vì độc lập và tự do của dân tộc.
Đồng thời giáo dục tinh thần yêu nước, ý chí kiên cường, truyền thống đấu tranh chống lại giặc ngoại xâm của dân tộc ta.
Thể hiện khát vọng hòa bình của con dân Việt Nam.